các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổng kiểm tra toàn quốc việc chấp hành quy định phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Sau khi nổ súng bắn chết người tại Con Tum, ba đối tượng điều khiển xe ô tô chạy về Quảng Ngãi nhưng đã bị lực lượng công an chốt chặn bắt giữ.
Dư luận xung quanh chuyến thăm Trung Quốc của nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Khi đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của ông Kim Jong Un kể từ khi nhậm chức.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi gặp mặt các học viên lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 69, đối tượng 1.
Cùng dự buổi gặp mặt có Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm.
Đã thông báo về một số kết quả đạt được trong công tác đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước.
Cùng với đó là một số kết quả đạt được của lực lượng công an nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Một số nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong công tác đảm bảo quốc phòng an ninh.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành địa phương.
Về học lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 69.
Sẽ phát huy tốt những kiến thức bổ ích về lý luận, thực tiễn qua đợt nghiên cứu học tập này.
Để nâng cao năng lực lãnh đạo, quản lý của mình khi trở về cương vị công tác.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh trong tình hình mới.
Sáng nay tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và giáo sư Derek Riveron.
Trưởng khoa An ninh Quốc gia, Học viện Hải quân Hoa Kỳ đã có buổi tọa đàm thời sự xoay quanh những vấn đề về an ninh mạng.
Tham dự buổi tọa đàm có đội ngũ giáo sư, phó giáo sư, các nhà khoa học.
Nhà nghiên cứu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Với hai bài tham luận gồm hiện trạng an toàn an ninh thông tin.
Tình hình sử dụng công nghệ cao tại Việt Nam, nguy cơ và hiểm họa.
Và một số định hướng phát triển trí tuệ nhân tạo, đảm bảo an ninh, an sinh, an toàn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chỉ rõ, trong bối cảnh diễn ra cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Những tác động của an ninh mạng đưa đến nhiều thách thức.
Nhất là sự gia tăng của tội phạm an ninh mạng với nhiều thủ đoạn tinh vi trên phạm vi toàn cầu.
Trong đó có Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh tới một số giải pháp chủ động phòng ngừa.
Và đấu tranh hiệu quả tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong đó đẩy mạnh tăng cường hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ.
Đây là phương hướng tiến tới xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Từ đó chủ động trong quản lý, quản trị hiệu quả, đảm bảo an ninh an toàn an ninh mạng.
Đối với sự phát triển của trí tuệ nhân tạo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đưa ra một số định hướng phát triển đối với vấn đề này.
Trong đó chú trọng đến việc xây dựng các chuẩn mực đạo đức, xây dựng quốc gia kiến tạo, xã hội khởi nghiệp.
Đồng thời đưa ra một số dự báo tương lai tầm nhìn đến năm 2030 về sự phát triển của công nghệ.
Tại buổi tọa đàm, giáo sư Derek Riveron và các nhà khoa học đã trao đổi.
Làm rõ một số vấn đề về những thách thức và nguy cơ khó lường an ninh mạng hiện nay tại Việt Nam.
Đưa ra một số giải pháp hữu hiệu đảm bảo an ninh mạng.
Buổi tọa đàm cũng là cơ hội giúp đội ngũ giảng viên, nhà khoa học.
Nghiên cứu tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, có điều kiện học tập.
Trao đổi kiến thức về đảm bảo an toàn an ninh mạng trong thời gian tới.
Mở đợt cao điểm, huy động tất cả các đơn vị tập trung lực lượng kiềm chế kéo giảm số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Tổng kiểm tra, rà soát toàn quốc điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở trọng điểm về cháy nổ.
Nhất là trung cư, chợ, trung tâm thương mại, nơi tập trung đông người.
Kịp thời phát hiện chấn chỉnh các vi phạm, kiên quyết đề nghị cấp có thẩm quyền.
Tạm đình chỉ hoặc đình chỉ hoạt động của những cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần làm rõ trách nhiệm để xử lý nghiêm trọng, để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đó là chỉ đạo của Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết công tác quý 1 năm 2018 của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và rút kinh nghiệm công tác tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ một số vụ cháy, sự cố nghiêm trọng trong thời gian vừa qua.
Được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Thành nhấn mạnh.
Trong quý 1 năm 2018, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy các đơn vị địa phương.
Đã có nhiều nỗ lực trong thực hiện chức năng quản lý nhà nước.
Cũng như tham gia chữa cháy cứu nạn cứu hộ kịp thời, hiệu quả nhiều vụ cháy nghiêm trọng.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ đã chiến đấu quả cảm.
Không ngại hy sinh tính mạng, hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Thứ trưởng Bùi Văn Thành cũng yêu cầu tại hội nghị này.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương cần thẳng thắn đánh giá thực trạng.
Nguyên nhân gia tăng các vụ cháy trong thời gian qua.
Thống nhất các giải pháp cần làm ngay để siết chặt quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như rút kinh nghiệm trong tổ chức hoạt động chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Mục tiêu quan trọng nhất là kiềm chế số vụ cháy, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy gây ra.
Trong quý 1 năm 2018, cả nước xảy ra 1.040 vụ cháy.
Trong đó xảy ra 1.019 vụ cháy cơ sở và phương tiện giao thông cơ giới.
Vụ cháy rừng, làm chết 31 người, bị thương 42 người, thiệt hại về tài sản khoảng 271 tỷ đồng.
Trong đó nổi lên là cháy nhà dân trong các khu dân cư.
Nhất là loại nhà ở kết hợp kinh doanh chiếm 40%.
Các vụ cháy.
Tình hình cháy nổ cơ bản đã được kiềm chế so với cùng kỳ năm 2018.
Nhưng vẫn diễn biến phức tạp, đặc biệt là công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhận được sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Từ đó công tác cứu nạn cứu hộ chữa cháy được triển khai hiệu quả.
Đảm bảo an toàn cao nhất cho tính mạng và tài sản của nhân dân.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Thành yêu cầu lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Khẩn trương tập trung thực hiện các giải pháp cần làm ngay.
Mở đợt cao điểm theo đúng chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm một số vụ cháy, tai nạn, sự cố nghiêm trọng xảy ra trong thời gian vừa qua.
Hoàn thiện các văn bản pháp lý, mở đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp, kiềm chế sự gia tăng của các vụ cháy nổ.
Làm giảm thấp nhất về người trong quý 2. Tổng kiểm tra toàn quốc.
Tất cả các cơ sở có nguy hiểm, nguy hại về mất an toàn về phòng cháy chữa cháy, đánh giá đúng năng lực sức khỏe của từng hạng mục công trình.
hoàn thiện các phân bản pháp lý mở đợt cao điểm theo đúng chỉ đạo của lãnh đạo bộ công an
Việc tổ chức chữa cháy, phòng chữa cháy ở các cơ sở.
Tại thành phố Nha Trang sáng nay, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018.
Tới dự có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn biểu dương những kết quả mà phong trào toàn.
Dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Khánh Hòa đạt được trong những năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, cấp ủy, chính quyền, ban chỉ đạo phong trào các cấp ở Khánh Hòa.
Cần tiếp tục quán triệt, triển khai sâu rộng các văn bản của cấp trên.
Với những chương trình hành động cụ thể phù hợp với từng vùng miền địa phương.
Gắn phong trào với thực hiện nhiệm vụ chính trị ở từng đơn vị địa phương.
Và các phong trào thi đua yêu nước nhằm đổi mới, nâng cao chất lượng thực hiện phong trào.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tại địa phương trong tình hình mới.
Dịp này, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã khen thưởng cho nhiều tập thể cá nhân có thành tích trong xây dựng phong trào năm 2000.
Để thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, góp phần ngăn chặn đẩy lùi các biểu hiện suy thoái.
Nêu trong nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, vào sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Cơ quan thường trực của Tiểu ban lý luận xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Đã tổ chức tọa đàm khoa học nâng cao kỷ luật kỷ cương trong lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân nhấn mạnh rằng.
Việc tăng cường hơn nữa tính kỷ luật kỷ cương trong lực lượng công an nhân dân là nhiệm vụ vô cùng quan trọng.
Mỗi cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân cần nêu cao tinh thần tự giác, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ được giao.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung tham luận về tình hình và giải pháp phòng ngừa.
Phát hiện xử lý vi phạm kỷ luật kỷ cương trong lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời bổ sung, hoàn thiện các luận cứ lý luận và thực tiễn để đề xuất với các cấp có thẩm quyền.
Giải pháp nâng cao tính kỷ luật kỷ cương trong lực lượng công an nhân dân.
Buổi tọa đàm đã nhận được nhiều ý kiến tham luận thiết thực đối với nhiệm vụ nâng cao bản lĩnh chính trị cũng như tăng cường tính kỷ luật kỷ cương trong lực lượng Công an nhân dân, góp phần thực hiện có hiệu quả cuộc vận động Công an nhân dân chấp hành nghiêm điều lệnh.
Xây dựng nếp sống văn hóa vì nhân dân phục vụ.
Liên quan tới vụ truy bắt nhóm dùng súng bắn chết người ở Kon Tum.
Với sự quyết tâm, khẩn trương, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã thức trắng đêm.
Bao vây khu vực núi rộng lớn để lần lượt bắt nhóm đối tượng sử dụng súng vũ khí bắn chết người trước đó.
Đảm bảo an toàn cho người dân địa phương.
Ngay sau khi dùng súng bắn hai người thương vong tại thành phố Con Tum.
Nhóm đối tượng đã điều khiển ô tô bỏ chạy theo hướng đường Sơn Hà.
Thì bị lực lượng công an huyện Sơn Hà tổ chức truy bắt.
Tiếp đó các đối tượng bỏ lại ô tô chạy bộ trốn vào rừng.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam, một trong ba đối tượng đi trong nhóm đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Hai đối tượng khác đã bỏ trốn vào núi ở khu vực xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an hai huyện Ba Tơ, Sơn Hà được huy động cùng công an xã.
Xã đội tham gia truy bắt đối tượng.
Huyện Sơn Hà cũng đã ra văn bản thông báo chính quyền công an.
Cơ quan quân sự các xã thị trấn trong khu vực lân cận.
Phải tổ chức chốt chặn và thông báo đến người dân địa phương biết thông tin.
Để trình báo cho cơ quan điều tra nếu phát hiện người lạ khả nghi có mặt ở làng.
Hoặc khu vực núi rừng này.
Cho đến khoảng 10 giờ sáng ngày 28 tháng 3.
Lực lượng công an đã bắt được hai đối tượng còn lại tên Trần Ngọc Trung.
Tuổi ở tỉnh Nghệ An và Đậu Văn Nhật, 31 tuổi ở tỉnh Hà Tĩnh.
Vụ việc đặc biệt nghiêm trọng thì xã cũng thông báo cho các thôn để nắm đối tượng liên quan đến vụ việc mà.
Chỗ mà nổ súng tại Kon Tum.
Qua thế thì bà con nói chung thì bà con cũng rất là lo.
Lo thế này thì do là đối tượng là cũng có vũ khí nên là bà con rất là lo.
Trước thành tích xuất sắc của lực lượng tham gia truy bắt.
Ủy ban nhân dân huyện Sơn Hà đã động viên và thưởng nóng 15 triệu đồng.
Các nghi can vụ xả súng bắn chết người ở Con Tum đã được bàn giao công an tỉnh Con Tum.
Để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Được biết vụ án dùng súng bắn chết người xuất phát từ giải quyết mâu thuẫn trong làm ăn.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp với.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tp Hà Nội bắt giữ đối tượng Ngô Thị Hương Lan.
Sinh năm 1974, trú tại Khê Nữ, Nguyên Khê, Đông Anh, Hà Nội.
Bị truy nã về hành vi cố ý gây thương tích tại thành phố Cẩm Phả.
Sau hơn một năm bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào tháng 2 năm 2017, do có xích mích với anh Nguyễn Văn Công.
Trú tại Sóc Sơn, Hà Nội khi đến giao hàng tại nhà của Lan.
Đối tượng này đã dùng gậy gỗ hành hung gây thương tích 51% cho anh Công.
Căn cứ vào hành vi trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố Ngô Thị Hương Lan.
Về tội danh cố ý gây thương tích.
Sau khi phạm tội, Lan đã bỏ trốn sang các tỉnh Vĩnh Phúc, Thanh Hóa.
Thời gian gần đây, đối tượng này đã đến thuê trọ.
Tại khu chợ Cẩm Đông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tiếp theo là cụm tin vắn về việc bắt giữ các đối tượng khai thác cát trái phép.
Đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Vừa bắt quả tang tàu mang số hiệu HNA 0212.
Có tải trọng 300 tấn do Nguyễn Hữu Ứng trú tại phường Quang Trung.
Thành phố Phủ Lý làm chủ tàu và ba thuyền viên.
Đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hồng.
Thuộc địa phận xã Chân Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu đã khai thác được khoảng 30 mét khối cát.
Và chủ tàu không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Vĩnh Long vào lúc 4 giờ 30 phút rạng sáng ngày 28 tháng 3.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với phòng tài nguyên môi trường huyện bắt quả tang hai phương tiện.
Đang có hành vi dùng máy hút công suất lớn để hút cát trái phép trên tuyến sông Hậu.
Gồm một ghe gỗ do Trịnh Văn Cường, 34 tuổi, chú huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng làm chủ.
Và một xà lan sắt do Lê Văn Điệp, 43 tuổi, chú huyện Trà Ôn làm chủ.
Tại thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra, mỗi phương tiện đã hút được trên 12 mét khối cát.
Đáng nói là cả hai phương tiện đều không có mang số hiệu, không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Đến việc khai thác cát sông, lực lượng chức năng đã tạm giữ hai phương tiện để điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Phú Thọ vừa phối hợp với khu di tích lịch sử Đền Hùng, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phú Thọ.
Tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Mậu Tuất.
2018. Tình huống giả định được đưa ra, ngọn lửa bùng cháy tại khu vực ven rừng đồi Phân Bùng.
Thuộc khu di tích lịch sử Đền Hùng. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng với nhiều trang thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy tới hiện trường phối hợp cùng lực lượng quân đội tham gia chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, khoanh vùng, không để cháy lan ra diện rộng.
Lực lượng cảnh sát cơ động làm công tác đảm bảo an ninh trật tự, phân luồng giao thông.
Và hướng dẫn nhân dân sơ tán khỏi khu vực đám cháy.
Với tinh thần trách nhiệm và sự phối hợp tác chiến nhịp nhàng giữa các lực lượng.
Đám cháy đã được khống chế, đảm bảo an toàn cho rừng quốc gia Đền Hùng và khu vực xung quanh.
Thông qua buổi diễn tập này cũng góp phần nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cho đồng bào, nhân dân và du khách về tham quan.
Đồng thời nâng cao năng lực chỉ huy điều hành, sẵn sàng chiến đấu khi có các tình huống cháy nổ xảy ra.
Góp phần đảm bảo tuyệt đối an toàn cho khách thập phương, đồng bào cả nước và khách quốc tế.
Khi về tham dự các hoạt động giỗ tổ.
Những vụ hỏa hoạn liên tiếp xảy ra gây thiệt hại lớn về người và tài sản trong những ngày vừa qua.
Là hồi chuông cảnh báo đối với tất cả mọi người về mối hiểm nguy do hỏa hoạn gây ra.
Một trong những đòi hỏi cấp thiết đối với mọi người là trang bị cho mình những kỹ năng thoát hiểm.
Khi có cháy nổ xảy ra, đặc biệt là đối với các em học sinh.
Một buổi học ngoại khóa về kỹ năng phòng chống hỏa hoạn cho các em học sinh.
Trường Trung học phổ thông Phú Bài, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với cách thức tiếp cận mới, gần gũi, học sinh không những được tìm hiểu các phương tiện chữa cháy.
Mà còn được hướng dẫn những kỹ năng cơ bản nhất để chống ngạt khói hay thoát khỏi đám cháy.
Các em cũng được hướng dẫn cách sử dụng bình chữa cháy xách tay.
Và trực tiếp thực hành để dập tắt đám cháy giả định.
Sau khi tham gia cái lớp câu lạc bộ như thế này á, thì em biết được cách sử dụng cái bình chữa cháy.
Và biết được những cái kỹ năng thoát hiểm khi gặp sự cố.
Riêng em thì tạo được cho mình những cái kỹ năng cần thiết như là bình tĩnh và tự tin.
Để đưa ra những cách xử lý hợp lý nhất để mà phòng cháy chữa cháy.
Được thành lập từ tháng 3 năm 2017, câu lạc bộ phòng cháy chữa cháy.
Tại trường Trung học phổ thông Phú Bài.
Với 150 thành viên tham gia, đều đặn sinh hoạt định kỳ vào ngày thứ bảy hàng tuần.
Những thành viên này có thể trao đổi kinh nghiệm, đưa ra những ý tưởng sáng tạo công tác phòng cháy chữa cháy.
Và được hướng dẫn thực hành cấp cứu người bị nạn để hạn chế đến mức thấp nhất.
Những thiệt hại về người khi hỏa hoạn xảy ra.
Nhà trường cũng đánh giá rất là cao về cái mô hình này, bởi vì thông qua cái mô hình này.
Cũng giúp cho các thành viên trong câu lạc bộ phòng cháy chữa cháy của nhà trường.
Nắm được những kiến thức cơ bản.
Nhất về cái phòng cháy chữa cháy, từ đó là lan truyền nhân rộng.
Trong toàn bộ, thứ nhất là đối với cán bộ giáo viên, nhân viên của nhà trường.
Thứ hai nữa là học sinh của nhà trường.
Cấp học như tiểu học, mầm non và trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trong đó là chúng tôi có thí điểm cái mô hình câu lạc bộ phòng cháy chữa cháy.
Qua cái mô hình này thì chúng tôi muốn tạo sân chơi cho các em.
Cũng như muốn các em biết là về kiến thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Để khi có sự cố cháy nổ xảy ra thì các em có thể là vận dụng kiến thức này.
Tự khả năng cứu chữa cho mình cũng như là giúp đỡ mọi người.
Những kỹ năng được hướng dẫn phổ biến sẽ góp phần rất lớn trong việc hỗ trợ cho các em học sinh.
Chủ động ứng phó khi có hỏa hoạn xảy ra, góp phần bảo vệ tính mạng và tài sản cho bản thân và cộng đồng.
Trong phần tiếp theo của bản tin, khánh thành nhà trưng bày Hoàng Sa nhân dịp kỷ niệm 43 năm giải phóng thành phố Đà Nẵng.
Đức khẳng định mong muốn duy trì đối thoại với Nga sau vụ cựu điệp viên.

Bộ Công Thương vừa phát đi thông tin lưu ý cho các doanh nghiệp xuất khẩu hoa quả sang Quảng Tây Trung Quốc.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 4 năm 2018, doanh nghiệp xuất khẩu hoa quả sang Quảng Tây Trung Quốc cần cung cấp hình ảnh chụp bao bì chứa thông tin truy xuất nguồn gốc chất lượng sản phẩm.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2018, các doanh nghiệp Trung Quốc nhập khẩu hoa quả từ Việt Nam khi làm thủ tục xin giấy phép kiểm dịch động thực vật nhập khẩu tại cơ quan quản lý kiểm nghiệm kiểm dịch nhập khẩu Quảng Tây.
Cần cung cấp thêm hình ảnh chụp bao bì chứa thông tin truy xuất nguồn gốc chất lượng sản phẩm.
Thông tin bao gồm tên hoa quả, nguồn gốc xuất xứ, tên hoặc mã số nhà xưởng đóng gói bằng tiếng Trung hoặc tiếng Anh.
Doanh nghiệp có thể dán thêm nhãn để bổ sung các thông tin kể trên, đồng thời có mã vạch, QR code hoặc tem chống hàng giả để có thể kiểm tra bất cứ lúc nào.
Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa cùng các cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ chính thức khởi động dự án Trường Sơn Xanh. Với ngân sách gần 24 triệu.
ubnd tỉnh quảng nam vừa cùng các cơ quan phát triển quốc tế hoa kỳ chính thức khởi động dự án trường sơn xanh
1.200 người dân địa phương và nâng cao khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu cho khoảng 6.000 người khác. Và quan trọng hơn là dự án giúp Quảng Nam phục hồi ít nhất 240.000 hecta rừng nghèo thuộc dãy Trường Sơn.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng đã long trọng tổ chức lễ khánh thành nhà trưng bày Hoàng Sa nhân dịp kỷ niệm 43 năm giải phóng thành phố.
Đây là sự cố gắng, niềm mong mỏi và đóng góp của bao thế hệ người Việt Nam cũng như các học giả, tri thức kiều bào nước ngoài trong việc sưu tầm, thẩm định tư liệu.
Về chủ quyền biển đảo của dân tộc Việt Nam.
Tại đây trưng bày hơn 500 hiện vật, giới thiệu những thông tin, tư liệu, hình ảnh sinh động giá trị, minh chứng lịch sử về quá trình khai phá.
Việc xác lập và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa với 5 chủ đề chính.
Có thể nói đây là kết quả của một quá trình dày công nghiên cứu.
Đây là cái kết quả của một quá trình nỗ lực rất là lớn trong cái việc sưu tầm tư liệu, thẩm định tư liệu.
Và tổ chức các giải pháp để thi công và trưng bày.
Đối với những người lính đã từng trấn đóng trên quần đảo Hoàng Sa, khi trở lại nơi đây.
Được chứng kiến những minh chứng hùng hồn không thể chối cãi về chủ quyền biển đảo của dân tộc lại mang một cảm xúc khó tả.
Cái nhà trưng bày này tức là một cái điểm để con cháu mình nó thấy.
Và sau này thì hôm nay chúng ta không thu hồi lại đất cái đảo Hoàng Sa.
Thì cái thế hệ con cháu của chúng ta nó sẽ thu hồi lại.
Nó thu hồi lại là như thế nào, nó sẽ nhìn được cái chứng tích này để thấy rằng đó, cái đảo Hoàng Sa là của Việt Nam.
Hôm nay em rất vui và vinh dự đến với nhà trưng bày tư liệu về quần đảo thân yêu Hoàng Sa.
Và em tin rằng đây sẽ là nguồn tư liệu bổ ích để chúng em có thể học tập tốt hơn.
Sau lễ khánh thành, nhà trưng bày Hoàng Sa sẽ chính thức mở cửa đón tiếp người dân và du khách thập phương.
Trong đó đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền đến thế hệ học sinh sinh viên để tình yêu biển đảo được lan rộng trong cộng đồng.
Dẫu có trải qua bao thăng trầm của lịch sử thì ngọn đuốc Hoàng Sa ấy vẫn luôn thắp sáng trong mỗi trái tim.